Tại Hà Nội, nhiều gia đình có con mắc chứng tăng động giảm chú ý đã có mặt tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Để tham gia buổi họp mặt câu lạc bộ cha mẹ có con mắc chứng bệnh này.
Đây là hoạt động được diễn ra thường niên do khoa tâm bệnh Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức.
Ở Việt Nam, theo một nghiên cứu trên 1.594 học sinh của hai trường tiểu học tại Hà Nội cho thấy.
Tỷ lệ mắc chứng tăng động giảm chú ý là 3,5.
Trong những năm qua, số lượng trẻ được cha mẹ đưa đến Bệnh viện Nhi Trung ương khám.
Và được chẩn đoán mắc chứng tăng động ngày càng tăng.
Tại phòng khám tâm thần của Bệnh viện Nhi Trung ương, trung bình một ngày.
Các bác sĩ tiếp nhận từ 20 đến 25 trẻ mắc chứng bệnh này.
Đa số các bệnh nhi ở lứa tuổi tiền học đường hoặc học sinh tiểu học.
Tại buổi họp mặt này, các bậc cha mẹ không chỉ được các chuyên gia tâm lý phổ biến những kiến thức.
Về chứng tăng động giảm chú ý, hướng dẫn cách giáo dục trẻ tại nhà.
Mà còn được giải đáp các thắc mắc xoay quanh vấn đề chế độ sinh hoạt hợp lý và khoa học cho trẻ.